Thưa quý vị, những năm gần đây, nhiều địa phương đã chủ động đề xuất triển khai.
Ứng dụng nhiều đề tài, dự án khoa học và công nghệ vào thực tiễn phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Từ đó góp phần quan trọng đưa khoa học và công nghệ thực sự trở thành động lực phát triển ở địa phương.
Mà Bắc Kạn là một trong những nơi thực hiện tốt vấn đề này.
Cụ thể, từ nguồn kinh phí dành cho sự nghiệp khoa học và công nghệ của địa phương.
Thời gian qua, các huyện, thành, thị trấn trong tỉnh đã triển khai được hàng chục mô hình.
Dự án mang lại nhiều giá trị kinh tế.
Các mô hình ứng dụng khoa học và công nghệ đang phát triển và nhân rộng theo hướng sản xuất hàng hóa.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao, góp phần nâng cao thu nhập cho nông dân.
Những kết quả đạt được đã góp phần vào việc hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội của các địa phương.
Trong giai đoạn xây dựng nông thôn mới.
Đây là mô hình sản xuất rau quả an toàn ứng dụng công nghệ cao đầu tiên của tỉnh Bắc Kạn.
Được thực hiện với quy mô gần 1.000 m hai, thực hiện chủ trương của tỉnh về xây dựng các mô hình nông nghiệp công nghệ cao.
Sở Khoa học và Công nghệ phối hợp với Viện Nghiên cứu.
Và Phát triển Công nghệ Nông lâm nghiệp Thành Tây triển khai dự án ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất rau quả.
Tại phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn.
Với tổng số vốn đầu tư hơn 3 tỷ đồng, đây là mô hình trồng rau củ quả sử dụng nhà lưới bán kiên cố.
Trên hệ thống thủy canh bán tuần hoàn.
Không giống như canh tác truyền thống, để sản xuất theo mô hình công nghệ cao.
Ngoài hệ thống nhà lưới, nhà kính, gian lưới tự động được đầu tư.
Việc áp dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật cũng được người dân thực hiện đúng yêu cầu đặt ra. Ưu điểm của cái việc trồng thực phẩm sạch ở trong vườn nhà kính, nhà lưới này thì nó so với trồng ngoài đại trà bên ngoài thì nó hơn. Thứ nhất là.
Theo tính toán của nhà đầu tư, trên cùng một diện tích.
Trong năm đầu tiên, thu nhập từ các sản phẩm nông nghiệp trồng trong nhà lưới an toàn khoảng hơn 100 triệu đồng.
Với giá cả nông sản như hiện nay thì lợi nhuận gấp nhiều lần so với trồng theo quy trình cũ.
ngay trong cái tổ này dưới này thì đã có hai hội gia đình thực hiện khoảng độ sáu m hai
Dưới này thì đã có hai hộ gia đình thực hiện thì khoảng độ 6.000 mét vuông, 6.000 mét vuông nhà lưới như thế này.
Sau khi mà dựng xong thì chúng tôi sẽ liên kết thành hợp tác xã và thành một chuỗi giá trị sản xuất.
Rồi sẽ có một cái thương hiệu của hợp tác xã nông nghiệp Quỳnh Tụng.
Và sẽ có thể là nếu mà sản lượng lớn thì sẽ ký kết hợp đồng với lại các siêu thị.
Để đưa đến người tiêu dùng.
Bên cạnh việc phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Dược liệu cũng là một trong những cây trồng có thế mạnh.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao được Bắc Kạn ưu tiên phát triển.
Nhận thấy tiềm năng cũng như hiệu quả của cây dược liệu.
Lãnh đạo địa phương nhiều huyện thị, trong đó có huyện Bạch Thông.
Đã triển khai xây dựng các mô hình, dự án khoa học và công nghệ.
Nhằm bảo tồn và phát triển những loại dược liệu.
Từ sự hỗ trợ của Sở Khoa học và Công nghệ và Trường Đại học Nông lâm Thái Nguyên.
Tháng 8 năm 2016, dự án nghiên cứu phát triển trồng dược liệu tỉnh Bắc Kạn.
Đã được triển khai tại Hợp tác xã Đông Nam Dược, xã Hà Vị, huyện Bạch Thông.
Sau gần một năm thực hiện đến nay, mô hình trồng cây hà thủ ô, đẳng sâm đang phát triển tốt.
Riêng cây ban lá dính đã cho thu hoạch với năng suất, chất lượng được đánh giá cao hơn.
So với dự kiến ban đầu.
Theo tính toán, sau 4 năm, một cây hà thủ ô có thể cho thu hoạch trung bình 10 kg củ.
Với giá bán như hiện nay, một hectare hà thủ ô có thể cho thu nhập.
Triệu đồng. Đối với cây ban lá dính và đằng sâm.
Cũng cho thu nhập gần 200 triệu đồng một hectare một vụ.
Cây mà chúng tôi đưa vào đây, dược liệu đưa vào đây thì nó rất là phù hợp.
Chúng tôi cũng đang dự kiến là làm thế nào để bàn với tỉnh.
Có thể là có những cái phương pháp nào đó, có cái nguồn kinh phí nào đó để có thể hỗ trợ.
Để có thể phát triển được thì đây là một cái đầu ra rất là ổn định.
Qua cái 2 năm thực hiện của cái dự án ấy thì cho đến ngày hôm nay.
Thì cây phát triển được.
Cái thứ nhất là như cây hà thủ ô là phát triển rất tốt.
Năm đầu tiên thì cái cây ban La Dính thì cũng thu hoạch được số lượng cũng tương đối ổn định.
Cho đến ngày hôm nay là thực hiện cái dự án của ban La Dính tiếp theo.
Và năm thứ hai thì gia đình và hợp tác xã cũng thành công.

nhằm góp phần quan trọng đưa khoa học vào cây hà thủ ô
Công nghệ thực sự trở thành động lực phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Không chỉ Bắc Kạn mà nhiều địa phương khác trên cả nước cũng thực sự vào cuộc.
Câu chuyện về những giống mận của huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La mà chúng tôi sẽ đề cập ngay sau đây.
Một lần nữa cho thấy hiệu quả của việc chủ động ứng dụng và phát huy các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào thực tiễn sản xuất.
Đã đem lại hiệu quả kinh tế cao cho phát triển kinh tế xã hội địa phương nơi đây.
Nằm ở phía đông của tỉnh Sơn La, Mộc Châu được biết đến như một cao nguyên xinh đẹp.
Với những đồi chè trải dài ngút ngàn hay những đàn bò sữa đang gặm cỏ.
Đặc biệt hàng năm, cứ vào tháng 5, tháng 6, Mộc Châu lại vào mùa thu hoạch mận.
Nhờ ứng dụng tiến bộ khoa học vào trồng mận, từ khâu chọn giống đến chăm sóc.
Nên sản lượng mận Mộc Châu luôn đạt hiệu quả cao.
Nhiều người dân nơi đây đã chủ động trồng mận theo hướng VietGAP.
Thậm chí mạnh dạn thay thế những cây mận chính vụ bằng giống mận trái vụ để đáp ứng nhu cầu thị trường.
Thì cái giá thành nó rất là cao.
Hiện tại bây giờ là.
Vừa rồi đây là 70.000 một cân.
Nếu mà mận chính vụ của nó là chỉ có 5-6 nghìn thôi.
Cho nên là cái này là rất là hiệu quả và tránh được cái thiên tai về thời tiết.
Với thổ nhưỡng, khí hậu phù hợp, cây mận hậu đã được trồng trên vùng đất Mộc Châu gần 40 năm nay.
Qua 40 năm đó, không thể phủ nhận giá trị kinh tế mà cây mận đã đem lại cho cuộc sống người dân vùng cao này.
Nhưng cùng với sự cạnh tranh khốc liệt của thị trường.
Sự phát triển của các vùng mận khác trên cả nước.
Thì nỗi lo được mùa mất giá và yếu tố thiên tai đã là bài học kinh nghiệm.
Để những nông dân tâm huyết với giống cây trồng này học hỏi.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật và tạo ra những giống mận mới.
Đặc biệt là giống mận trái vụ đem lại giá trị kinh tế cao.
Đây là cái vườn mận giống gốc của Hợp tác xã Dịch vụ Phát triển Nông nghiệp 19 tháng 5.
Và cái vườn này là được hợp tác xã nghiên cứu hơn chục năm nay.
Và đưa các cái giống chín sớm vào.
Ghép với cái gốc đào để một mặt là tăng cái năng suất cây trồng.
Trái vụ cộng với là khi gốc cây đào nó sinh trưởng rất chi là khỏe.
Và nó nuôi dưỡng cành mận thì cành mận ra rất chi là sai.
Và chống chịu được hầu hết các loại sâu bệnh.
Mà nếu mà ta sử dụng cái phương pháp nhân truyền thống là chiết.
Thì nó sẽ bị rất nhiều các loại sâu bệnh.
Cùng một trên cái thân mẹ là thân gốc đào.
Chúng ta có thể vừa ghép được cây mận chín sớm.
Và cũng có thể ghép cây mận chín muộn.
Ông có thể chia sẻ cho khán giả biết kỹ thuật ghép là như nào không ạ?
Về bản chất ghép thì trước hết là ta phải chọn được cái chủng giống.
Phù hợp cùng họ với cái cây trồng đó.
Tức là ở đây thì chúng tôi chọn một cái loại đào của địa phương.
Loại đào này là nó mọc hoang dã ở đồi núi.
Và nó chống chịu sâu bệnh tự nhiên rất tốt rồi và nó mọc tự nhiên.
Khi chúng tôi chọn cái cây đó làm cái gốc chủ để ghép.
Thì bản chất của nó đã cùng họ rồi.
Thì nó có thể ghép được rất nhiều các cây cùng họ khác.
Thế thì ví dụ như.
Cây này là cái cây giống số 1.
Tức là chín sớm so với mận hậu khoảng 1 tháng.
Và cây này đã được thu hoạch xong rồi.
Và hiện nay tôi sẽ chọn cái cành để lấy cái mắt để ghép sang một cái cây khác.
Thì chúng tôi sẽ chọn cành.
Cái thứ nhất là cái cành đang sinh trưởng tốt.
Và vụ vừa rồi đã cho ra quả.
Đây, ví dụ cành này.
Cành chuyển sang cái chế độ mắt ngủ.
Và đây các bạn đã nhìn thấy là có những cái mắt nó đã nằm chìm đây.
Bây giờ tôi lấy cành.
Anh có thể thực hiện cụ thể một cái kỹ thuật.
Ghép từ cái cành này sang một thân cây được không ạ?
Với cành này là đủ tiêu chuẩn ghép.
Và tôi cũng có thể thực hiện ngay ghép trên một cái gốc đào của địa phương.
Cái cây này chỉ khoảng độ 20 ngày nữa là nó sẽ đâm chồi thôi.
Làm sao chúng ta biết nó đâm chồi được ạ?
Hiện nay ở cái cành ghép này tôi có hai cái mắt của cái giống ghép.
Hai cái mắt thì nó đã nhô ra đây rồi.
Nó được kín ở trong này.
Nhưng mà khi nó đã tiếp nhận được cái dinh dưỡng của cái cành.
Cái thân cây nuôi này.
Thì chỉ trong vòng 20 ngày.
15 đến 20 ngày thì bắt đầu cái mắt này nó sẽ thức dậy.
Đến tầm đó thì nó sẽ nảy.
Nảy thì nó sẽ đội cái ly lông này lên.
Nó sẽ cây.
Lên.
Khi nó phát triển, ta thấy rằng ấy là cả thân, cả vỏ và cả cái thân gỗ bên trong.
Nó liền rồi thì ta có thể bỏ cái dây bó.
Trước đây anh có học cái kỹ thuật ghép này ở một trường chuyên nghiệp nào không?
Hay là mình học từ kinh nghiệm dân gian ạ?
Tôi làm cái nghề nông nghiệp khoảng chuyên nghiệp về cái cây ăn quả này khoảng gần 20 năm nay.
Thế và bắt buộc thì trong cái quá trình làm ấy, thì chúng tôi đã đi theo cái ngành chúng tôi phải tự học.
Đặc biệt là chúng tôi.
Thì cũng đọc được rất nhiều các cái giới thiệu thông qua các cái sách báo và các phương tiện truyền thông.
Nhưng mà đương nhiên cái đó nó giúp tôi về mặt lý thuyết thôi.
Còn muốn củng cố được cái kinh nghiệm và đạt được cái hiệu quả cuối cùng ấy.
Thì chúng tôi phải làm thực tế rất nhiều.
Với kỹ thuật tạo giống mới cho năng suất, chất lượng cao ngay chính tại mảnh vườn.
Không chỉ giúp cây có khả năng kháng bệnh cao cho những mùa quả bội thu.
Mà việc chủ động về mùa vụ, cây giống đã giúp người nông dân hạn chế được những dịch bệnh, thiên tai bất thường.
Năm 2018 thì Ban Thường vụ Huyện ủy đã ban hành cái chỉ thị, cái kế hoạch về phát triển cây ăn quả.
Tại một số địa bàn vùng cao biên giới, vùng thuận lợi cho việc phát triển cây ăn quả.
Theo đó thì Ủy ban nhân dân huyện đã xây dựng cái kế hoạch để chỉ đạo các xã thị trấn.
Phát triển cái cây mận hậu, mở rộng địa bàn, nhân rộng các mô hình trồng cây mận.
Để từng bước xóa đói giảm nghèo trên vùng cao huyện Mộc Châu.
Tuy nhiên, để những tiến bộ khoa học kỹ thuật có thể ứng dụng sâu rộng vào cuộc sống.
Góp phần giúp người dân thoát nghèo. Tại các địa phương nói chung.
Và ngay cả tỉnh Sơn La hay Bắc Cạn cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Một trong số đó chính là sự thiếu và yếu của lực lượng cán bộ có trình độ kỹ thuật phù hợp.
Chúng ta biết là khi ứng dụng công nghệ cao thì nó hàng loạt các cái giải pháp phải đi kèm theo.
Thì để thành công được ấy, thì trước hết là chúng ta phải có cái nhân lực về cái.
Công nghệ cao. Thế cho nên những đội ngũ cán bộ rồi thì người nông dân.
Cũng phải được đào tạo tập huấn để sản xuất và cái sản xuất theo công nghệ cao.
Nó khác hẳn với sản xuất truyền thống. Do vậy mà cái tư duy, cái tập quán canh tác.
Của người dân cũng phải có thay đổi. Cái thứ hai là chúng ta cũng phải tạo ra một cái cơ chế.
Để giúp cho người dân có thể thực hiện được cái triển khai được các cái công nghệ cao.
Trong cái sản xuất nông nghiệp.
Từ bài học tại tỉnh Sơn La hay Bắc Cạn.
Đều cho thấy để khoa học và công nghệ thực sự giúp người dân thoát nghèo.
Trở thành động lực phát triển kinh tế xã hội địa phương, chắc chắn cần sự vào cuộc.
Quyết liệt của các cấp chính quyền trong việc chủ động triển khai các dự án.
Mô hình sản xuất ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật. Bên cạnh đó, người dân.
Cũng cần nhận thức được vai trò của việc ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Sẽ đem lại hiệu quả kinh tế, từ đó sẽ chủ động thực hiện. Có như vậy.
Người dân mới thực sự thoát nghèo, vươn tới làm giàu nhờ khoa học công nghệ.
Thưa quý vị, tảo Spirulina hay còn gọi là tảo xoắn được coi là sản phẩm.
Dinh dưỡng của người Nhật Bản có giá trị ứng dụng trong y học rất lớn.
Nhằm đáp ứng nhu cầu sử dụng các sản phẩm từ tảo Spirulina có chất lượng cao.
Giá thành hợp lý cho người Việt, một công ty tại Nghệ An đã chủ động nuôi trồng.
Và chế biến được tảo xoắn Spirulina quy mô công nghiệp.
Đây là dây chuyền sản xuất tảo xoắn Spirulina.
Thuộc dự án nghiên cứu ứng dụng các giải pháp công nghệ.
Để phát triển sản xuất và chế biến tảo xoắn Spirulina.
Và đẩy mạnh thương mại hóa các sản phẩm chế biến từ tảo.
Được Bộ Khoa học và Công nghệ phê duyệt cho Công ty Cổ phần Khoa học Xanh.
Hizumi Pharma ở Quỳnh Lưu, Nghệ An, triển khai từ tháng 12 năm 2015.
Đến tháng 12 năm 2018 với kinh phí 15 tỷ đồng.
Lúc đầu là công nghệ trước kia làm là nó còn theo mô hình rất nhỏ.
Và nó chưa có một cái quy trình công nghệ nào chuẩn cả.
Nhưng mà thông qua cái dự án này thì bọn tôi thấy rằng là.
Công ty chúng tôi thấy rằng là tuyệt vời.
Tuyệt vời là vì sao? Chúng tôi tiếp nhận được cái công nghệ nuôi.
Trồng, rồi thiết bị để mà chế biến ra các cái sản phẩm.
Cho nên để phục vụ cho.
Cho nên là sản phẩm của tôi hiện nay là rất là được nhiều người là tiếp nhận.
Sau gần 2 năm triển khai.
Công ty đã tuyển chọn được giống tảo Spirulina có khả năng sản xuất sinh khối lớn.
Hàm lượng các hợp chất hữu cơ giá trị cao.
Nghiên cứu được các sản phẩm chế biến từ tảo Spirulina theo hướng sử dụng làm thực phẩm chức năng.
Và thức ăn bổ sung trong chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản.
Đồng thời nghiên cứu ứng dụng tảo Spirulina để xử lý nước thải trong nuôi trồng thủy sản.
Và quy trình sản xuất phân bón hữu cơ từ tảo.
Mà chúng tôi bây giờ chính vì có công nghệ cho nên bây giờ chúng tôi mới làm chủ được.
Thông qua cái thiết bị của dự án First đưa vào thì chúng tôi bây giờ là có một cái đội ngũ kỹ thuật.
Như là bác sĩ đấy, giám sát sức khỏe cho Thảo.
Hàng ngày chúng tôi lấy mẫu xem cái độ pH là bao nhiêu.
Độ OD, độ đậm đặc của nó là bao nhiêu, xem nó phát triển hay không phát triển hay là dừng lại.
Rồi xem cái màng nhầy, các cái vi khuẩn, vi sinh vật.
Cái nhiễm khuẩn của nó làm sao.
Có cái động vật nguyên sinh nào đấy, có amip, có cái rotifer nào đó thì nó.
Thì từ đấy là chúng tôi lại có cái giải pháp để xử lý ngay.
Bên cạnh đó, dự án đang hợp tác với các nhà khoa học Đức.
Cùng nghiên cứu công nghệ tách chiết, phân lập các hợp chất màu.
Để ứng dụng điều trị bệnh ung thư bằng liệu pháp quang.
Theo các chuyên gia, sản phẩm của đề tài có giá trị ứng dụng cao trong y dược.
Và tạo tiền đề cho các nghiên cứu về quang trị liệu bệnh ung thư là kết quả khoa học rất mới.
Sẽ có giá trị ý nghĩa khoa học rất cao.
Mở ra triển vọng ứng dụng tảo Spirulina trong điều trị bệnh ung thư ở Việt Nam.
Thì họ chuyển giao cho mình những bí quyết công nghệ rất là sâu về nuôi cấy tảo.
Về tạo sản xuất vaccine, v.v.
Thì đấy là những cái dự án chúng tôi đánh giá rất là thành công.
Không chỉ tạo ra sản phẩm công nghệ mới.
Dự án còn tạo ra việc làm, thu nhập cho hàng trăm lao động ở địa bàn.
Góp phần xóa đói, giảm nghèo, tạo sinh kế cho người dân.
Mở ra hướng phát triển kinh tế mới.
Trung Quốc được công nhận là nơi đầu tiên phát minh ra giấy viết cách đây khoảng 2.000 năm.
Và ngày nay, giấy là phương tiện lưu trữ hết sức phổ biến ở khắp mọi nơi trên thế giới.
Tuy nhiên, để bảo quản các tài liệu bằng giấy vẫn gặp nhiều khó khăn.
Do loại chất liệu này rất kỵ nước và lửa.
Để giải quyết khó khăn này, các nhà khoa học Trung Quốc đã phát triển loại giấy mới có thể chống nước và lửa.
Lần đầu tiên, một nhóm các nhà nghiên cứu ở Viện Nghiên cứu xứ Thượng Hải, Trung.
Đã chế tạo ra một loại giấy có thể chống cả lửa và nước.
Mặc dù bề mặt loại giấy này vẫn có thể bị rách do tác động cơ học.
Cụ thể, họ đã thêm một loại hợp chất của canxi có tên gọi là hydroxyapatite.
Loại chất được tìm thấy ở men răng và xương động vật.
Có thể làm thay đổi kết cấu của giấy và tạo ra chúng những đặc tính đặc biệt.
Loại giấy mới này có bề ngoài tương tự như loại giấy truyền thống nhưng trông nhãn hơn.
Các nhà nghiên cứu cho biết chúng có thể chống được các loại nước như cà phê, nước ép hoa quả, trà.
Và có thể chịu được nhiệt độ lên tới 200 độ C.
Ngoài ra, loại giấy này còn có thể rửa sạch bằng nước mà không làm nhòe chữ viết trên nó.
Đặc tính này hứa hẹn sẽ cung cấp vật liệu tốt hơn cho các tài liệu cần lưu trữ trong thời gian dài.
Với các điều kiện ngoại cảnh khác nhau.
Hiện các nhà khoa học Trung Quốc đang chờ được cấp giấy phép độc quyền cho loại sản phẩm này.
Đồng thời hy vọng sáng chế của họ sẽ được đưa ra thị trường trong vòng 2 năm tới.
Với kích thước tương đương tờ giấy A4, loại giấy này có giá thành đắt hơn một chút.
Nhưng giá sẽ giảm nếu loại giấy này được sản xuất với số lượng lớn.
Một công ty khởi nghiệp có tên Orcam ở Israel mới đây vừa cho ra mắt một loại kính biết đọc.
Dành cho những người khiếm thính, có khả năng chuyển văn bản từ hình ảnh sang âm thanh.
Có khả năng nhận diện nhiều loại đồ vật khác nhau, đọc được tên đường.
Hay thông báo đèn xanh đèn đỏ cho người đang đeo nó.
Trong phần cuối của chương trình, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về chiếc kính Occam.
Sáng kiến này cũng kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống hôm nay.
Quý vị quan tâm có thể xem lại tại địa chỉ nhândântv vn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.
OrCam bao gồm mắt kính có gắn camera và một chiếc máy tính nhỏ được kết nối với nhau để xử lý các tín hiệu.
Sau khi đeo vào, người khiếm thị chỉ cần dùng ngón tay chỉ lên vật hay dòng chữ cần đọc.
Máy sẽ phát âm dòng chữ đó ra và truyền âm thanh đến cho người đeo qua xương tai.
Chứ không phải qua lỗ tai như thông thường.
Tốc độ nhận diện văn bản và xử lý của OrCam rất nhanh.
Chỉ mất khoảng 1 đến 2 giây.
Sau khi bạn chỉ ngón tay lên thứ cần đọc là máy sẽ phát âm ra ngay.
Orcam có thể nhận diện được nhiều loại đồ vật khác nhau.
Từ giấy tờ, văn bản, lọ thuốc, bảng tên đường cho đến cả đèn báo giao thông.
Khi đến các ngã giao nhau, bạn chỉ việc nhìn về hướng cột đèn giao thông và đưa ngón tay lên.
Máy sẽ cho bạn biết đèn đang có màu gì.
Đồng thời khi đèn chuyển sang màu xanh thì bạn cũng được thông báo ngay lập tức luôn.
Một tính năng khá hay nữa, đó là nhận diện gương mặt.
Occam có thể lưu trữ các gương mặt quen thuộc.
Để bạn biết được có người quen nào đó đang ở trong nhà mình hay không.
Thông thường để xử lý một lượng thông tin khổng lồ như Orcam.
Cần có hệ thống máy tính lớn.
Thành công của các kỹ sư Israel.
Chính là việc thu nhỏ sản phẩm mang trí tuệ nhân tạo này.
Thành một thiết bị bé bằng ngón tay có thể gắn dễ dàng lên gọng kính.
Đi kèm với nó là một cục pin sử dụng cả ngày mới cần sạc lại.
Hiện OrCam mới hỗ trợ tiếng Anh, tiếng Đức, tiếng Do Thái.
Nhưng sẽ sớm có thêm một số ngôn ngữ phổ biến khác.
Hiện tại, giá của một bộ Orcam khá cao.
Lên đến 2.500 đô la Mỹ, tương đương với khoảng 57 triệu đồng.